Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Đài Truyền hình Việt Nam.
Tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật Hồ Chí Minh Hành trình khát vọng năm 2019.
Biểu dương các điển hình tiêu biểu trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Tới dự chương trình có đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Và đại diện điển hình tiêu biểu trong toàn quốc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh năm 2020.
Với ba chương Hành trình thắp lửa, sức mạnh niềm tin và khát vọng phồn vinh.
Chương trình đã giới thiệu tới khán giả những tấm gương học Bác với câu chuyện cách làm sáng tạo hiệu quả.
Luôn nêu cao bản lĩnh, ý chí, nghị lực, tinh thần hết mình phục vụ nhân dân, không quản ngại khó khăn.
Những tấm gương hy sinh vì nhân dân, Tổ quốc và cả những tài năng, sự sáng tạo.
Của người Việt để phát triển kinh tế đất nước, đổi mới, giúp cuộc sống người dân ngày càng tốt đẹp.
Hơn và đặc biệt là đưa tên tuổi, giá trị Việt Nam ra khắp thế giới.
Qua đó góp phần thực hiện khát vọng phát triển đất nước Việt Nam phồn vinh hạnh phúc.
Xúc động, tự hào với những câu chuyện về các tấm gương điển hình tiêu biểu bằng những việc làm thiết thực.
Đã và đang bước tiếp vẻ vang hành trình khát vọng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương khẳng định.
Những gương điển hình đến từ nhiều ngành nghề.
Địa phương, song đều có một điểm chung, đó chính là việc nêu gương trong học.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Luôn bản lĩnh kiên cường, sẵn sàng hy sinh, tận hiến vì dân.
Điều đó thêm khẳng định phẩm giá khí phách con người Việt Nam.
Bồi đắp và tỏa sáng hệ giá trị con người, hệ giá trị quốc gia và văn hóa con người Việt Nam.
Đồng chí mong muốn mỗi tập thể cá nhân phát huy mạnh mẽ tinh thần chủ động.
Đổi mới sáng tạo, ý chí tự lực tự cường, bản lĩnh khí phách của con người Việt Nam.
Thi đua học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước, tương thân tương ái.
Đoàn kết, nỗ lực phát triển kinh tế xã hội, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa trong thời kỳ mới.